Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã phối hợp với Ban dân vận tỉnh ủy Quảng Nam tổ chức thăm, tặng quà ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 trên địa bàn xã Tam Giang và xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Đoàn công tác đã thăm tặng 200 suất quà cho 200 hộ gia đình ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Giảm thu nhập do ảnh hưởng của dịch COVID-19 tại hai xã Tam Giang và Tam Quang, huyện Núi Thành.
Mỗi suất quà gồm 10 kg gạo, 10 khẩu trang và 300.000 đồng tiền mặt.
Tổng giá trị các suất quà trao tặng hơn 100 triệu đồng.
Trong dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cũng tổ chức thăm, tặng quà cho ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại 4 tỉnh, thành phố là Hải Phòng, Quảng Nam, Bình Thuận và Quảng Ngãi với tổng số tiền hơn 400 triệu đồng.